Đối với đột quỵ não thì có một câu là time is brain, tức là thời gian là não.
Thì khi mà bệnh nhân bị đột quỵ não thì cần phải đưa bệnh nhân đến cái cơ sở y tế mà có cái trung tâm về đột quỵ.
Có cái khoa mà có thể có khả năng cấp cứu về đột quỵ càng sớm càng tốt.
Vì hiện nay thì có rất nhiều biện pháp để giúp cho bệnh nhân có thể hồi phục khi mà bệnh nhân đến sớm.
Đấy là gì? Đấy là tiêu sợi huyết.
Đối với trường hợp mà bệnh nhân nhồi máu não tắc mạch thì có thể dùng thuốc tiêu huyết khối.
Là tiêu cái cục máu đông để giúp tái thông lại mạch.
Thì cái cửa sổ thời gian ngày xưa là người ta là trong vòng 3 giờ.
Còn hiện tại là cái cửa sổ thời gian đấy đã kéo dài đến 4,5 giờ.
Ngoài ra thì còn cái can thiệp nội mạch là người ta sẽ đưa dụng cụ đối với các cái tắc mạch lớn.
Đưa dụng cụ vào để lấy cái cục máu đông ra.
Thì đối với cửa sổ ngày xưa là 6 giờ.
Thế còn hiện tại thì các cái nghiên cứu tùy theo từng mạch người ta đã kéo dài thời gian đến 24 giờ.
Thế nên là mình thấy là bệnh nhân đến càng sớm thì là cái khả năng mà có thể can thiệp để cứu được cho bệnh nhân hồi phục càng cao.
Bác sĩ có thể chia sẻ về những cái phương pháp để giúp cho chúng ta có thể chủ động phòng ngừa được căn bệnh đột quỵ não.
Biện pháp thì mình phải tầm soát được yếu tố nguy cơ.
Quan trọng nhất là phải kiểm soát được các cái yếu tố nguy cơ của đột quỵ.
Tức là bệnh nhân nên đi khám định kỳ để biết là mình có bị tăng huyết áp không.
Mình có đái đường không, mình có rối loạn mỡ máu hay không.
Hoặc các cái bệnh lý về huyết học khác.
Và ngoài ra thì cần phải thay đổi lối sống.
Là gì? Tăng cường hoạt động thể chất, có một chế độ ăn lành mạnh, nhiều rau củ quả.
Giảm các cái thức ăn mà nhiều cholesterol như là phủ tạng động vật.
Thì đấy là các cái biện pháp để giúp cho bệnh nhân có thể phòng ngừa được đột quỵ.
Đối với bệnh nhân mà chưa có bệnh lý gì thì một năm người ta.
Đối với bệnh nhân trẻ có thể một năm một lần.
Đối với những bệnh nhân mà từ trung niên trở lên thì có thể là 6 tháng người ta đi xét nghiệm một lần.
Còn với những bệnh nhân đã có bệnh nền rồi, ví dụ như đái đường hoặc là tăng huyết áp thì sẽ theo chỉ định của bác sĩ.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Trên thế giới, mỗi năm có hơn 13 triệu người bị đột quỵ với con số tử vong lên đến 5,5 triệu người.
Tại Việt Nam, số người bị đột quỵ hàng năm trên 200.000 người.
Có khoảng 100.000 người sống sót với các di chứng về thần kinh, vận động.
Càng sớm nhận ra dấu hiệu đột quỵ hay triệu chứng đột quỵ và điều trị kịp thời.
Thì càng tăng tỷ lệ sống sót của người bệnh sau đột quỵ cũng như hạn chế được các biến chứng nặng.
Nên chủ động ghi nhớ các dấu hiệu đột quỵ.
Ngoài ra nên xây dựng lối sống lành mạnh, hạn chế rượu, không hút thuốc, hạn chế chất béo bão hòa.
Tăng cường bổ sung các dưỡng chất cần thiết.
Thường xuyên tập luyện thể dục thể thao, kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Điều trị các bệnh là yếu tố nguy cơ của đột quỵ như tăng huyết áp, đái tháo đường, bệnh tim mạch để phòng ngừa đột quỵ.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.